Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 15, vào sáng ngày hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về kết quả giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về thực hành tiết kiệm chống lãng phí giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Báo cáo tại phiên họp, Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách Nguyễn Phú Cường, Phó trưởng đoàn giám sát cho biết về tổng thể công tác thực hành tiết kiệm, chống lãng phí.
Giai đoạn 2016-2021 đạt được nhiều kết quả tích cực. Việc quản lý sử dụng ngân sách nhà nước, các nguồn vốn nhà nước khác có nhiều chuyển biến tích cực.
Quản lý thu chi ngân sách nhà nước chặt chẽ, tiết kiệm, hiệu quả hơn. Tổng số tiền tiết kiệm kinh phí ngân sách vốn nhà nước giai đoạn 2016-2021 là hơn 350.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, đoàn giám sát cũng chỉ ra một số tồn tại như về lĩnh vực đầu tư công, đoàn giám sát phát hiện chất lượng xây dựng giao kế hoạch không đáp ứng yêu cầu đề ra.
Tại một số địa phương, tiến độ thực hiện dự án quan trọng quốc gia, dự án nhóm A còn chậm. Báo cáo cũng chỉ ra một số bệnh viện trọng điểm cấp trung ương và cấp tỉnh hoàn thành nhiều năm nhưng không đi vào khai thác, sử dụng, bị xuống cấp nghiêm trọng. Cũng.

Thẳng thắn chỉ ra khuyết điểm, hạn chế cũng như đề xuất các giải pháp cần có trọng tâm, trọng điểm, rõ việc, rõ trách nhiệm và rõ thời gian để làm cơ sở đôn đốc các bộ ngành, địa phương thực hiện.
Tập trung giải quyết dứt điểm các vấn đề còn tồn tại và các bộ ngành phải gấp rút hoàn thiện các yêu cầu nhiệm vụ được đề ra trong đề án 06, nếu không sẽ dẫn tới nguy cơ không đảm bảo tiến độ của đề án.
Đây là một trong những nội dung được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ nhấn mạnh tại hội nghị giao ban quý 3 và triển khai nhiệm vụ quý 4 của tổ công tác triển khai đề án.
Hội nghị được diễn ra vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Việc triển khai thực hiện đề án 06 tiếp tục có những kết quả tích cực.
Đến nay, các bộ ngành đã đẩy mạnh 21 trong số 25 dịch vụ công thiết yếu thực hiện trên môi trường điện tử.
Kết nối chính thức giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với cơ sở dữ liệu chuyên ngành của 12 bộ ngành, 4 doanh nghiệp nhà nước và 14 địa phương.
Tiến hành xác thực trên 15 triệu thông tin thuê bao của ba nhà mạng, từng bước làm sạch và giải quyết tình trạng sử dụng sim rác, tiếp tục ứng dụng thẻ căn cước công dân gắn chip và tài khoản định danh điện tử.
Tuy nhiên, qua thực tế triển khai đề án 06 vẫn còn nhiều tồn tại, trong đó tỷ lệ sử dụng dịch vụ công trực tuyến ở mức thấp.
Việc kết nối chia sẻ cơ sở dữ liệu giữa các bộ ngành chưa đảm bảo yêu cầu, hạ tầng thông tin, nguồn nhân lực và công tác đảm bảo an ninh an toàn cũng chưa đáp ứng các điều kiện.
Trước những yêu cầu trong kết luận của Thủ tướng Chính phủ tại hội nghị sơ kết 6 tháng triển khai đề án 06, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành tập trung khắc phục những khó khăn, giải quyết 6 vướng mắc còn tồn tại.
Tạo sự phối hợp đồng bộ một cách thống nhất với quyết tâm nỗ lực cao nhất trong thực hiện cải cách thủ tục hành chính.
Trong đó, trước mắt các bộ ngành thống nhất xây dựng, ban hành một nghị định chung nhằm giải quyết vấn đề bỏ sổ hộ khẩu, sổ tạm trú theo luật cư trú.
Nhằm đảm bảo cho người dân không cần xuất trình sổ hộ khẩu từ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh công tác đẩy mạnh cung cấp các dịch vụ công trực tuyến, phấn đấu trong quý 4, tỷ lệ người dân sử dụng dịch vụ công đạt tối thiểu 30.
Các bộ ngành theo từng nhiệm vụ trong đề án 06, đảm bảo tiến độ hoàn thành, không.
Xảy ra nguy cơ không hoàn thành, làm ảnh hưởng chung đến việc thực hiện đề án 06.
Sáng nay tại Hà Nội, Học viện An ninh Nhân dân đã long trọng tổ chức lễ khai giảng năm học mới 2020.
Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại lễ khai giảng.
Cùng dự buổi lễ có các đồng chí đại diện các bộ, ban ngành trung ương và địa phương, các đơn vị chức năng của Bộ Công an.
Các học viện trường Công an Nhân dân và Công an.
Các đơn vị địa phương.
Năm học 2021-2022 diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Học viện An ninh Nhân dân đã chủ động triển khai những cách làm sáng tạo, quyết liệt, đảm bảo chất lượng.
Thích ứng an toàn với tình hình dịch bệnh, đạt nhiều kết quả xuất sắc đáng ghi nhận trên nhiều mặt công tác.
Học viện An ninh Nhân dân đã tổ chức chiêu sinh thành công các lớp học.

Các lớp học được duy trì theo đúng chương trình, lịch trình, đảm bảo chất lượng.
Công tác nghiên cứu khoa học được quan tâm.
Công tác quản lý giáo dục học viên có sự chuyển biến mạnh mẽ.
Nhiều tập thể cá nhân được lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ Công an trao tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những thành tích kết quả mà nhà trường đã đạt được trong năm học 2021.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị nhà trường cần tiếp tục quán triệt, tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Các quan điểm, chủ trương, chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo.
Xác định đầu tư cho giáo dục và đào tạo là đầu tư cho phát triển, tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Để thực hiện mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Cùng với đó, học viện cũng cần tăng cường công tác xây dựng Đảng, xây dựng Học viện An ninh Nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, quan tâm phát triển đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục.
Thứ ba là phải tiếp tục đổi mới nội dung chương trình, phương pháp đào tạo theo hướng phát huy tính tự giác, tích cực của người học.
Lấy người học làm trung tâm, học đi đôi với hành, lý luận gắn liền với thực tiễn, triển khai mô hình trường học thông minh.
Nhằm nâng cao hơn nữa chất lượng dạy và học, xây dựng hệ thống chương trình, giáo trình, tài liệu dạy học.
Đảm bảo khoa học chất lượng, thực hiện nghiêm túc công tác kiểm định đánh giá chất lượng đào tạo, xây dựng môi trường giáo dục lành mạnh.
Chú trọng công tác quản lý giáo dục học viên về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, tư thế tác phong của người cán bộ.
Chiến sĩ Công an Nhân dân, tăng cường hợp tác quốc tế để học tập kinh nghiệm, khai thác có hiệu quả nguồn lực.
Phục vụ phát triển giáo dục đào tạo của lực lượng công an nói chung và của học viện nói riêng.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm.
Cũng đã dự lễ khai giảng lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới, kiến thức nâng cao năm 2022 cho các đồng chí lãnh đạo cấp cục và tương đương.
Tại Học viện An ninh Nhân dân. Đây là lớp bồi dưỡng dành cho các đồng chí cục trưởng các đơn vị trực thuộc bộ, giám đốc công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Ngay sau lễ khai giảng, Bộ trưởng Tô Lâm đã trực tiếp giảng bài cho các cán bộ lãnh đạo tham gia lớp học.
Ngày hôm nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Bộ Chính trị.
Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự lễ khai giảng năm học mới 2022-2023 tại trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1, tỉnh Đồng Nai.
Đến dự và chỉ đạo tại lễ khai giảng, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã biểu dương, ghi nhận và đánh giá cao những thành tích của nhà trường trong năm học qua.
Đề nghị trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 tiếp tục thực hiện có hiệu quả chủ trương của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, Đảng ủy Công an Trung ương.
Về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Xác định đầu tư cho giáo dục đào tạo là đầu tư cho phát triển, tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, thực hiện nhiệm vụ xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Cũng trong sáng nay, đồng chí Thứ trưởng đã dự lễ khai mạc lớp tập huấn điều lệnh, huấn luyện quân sự võ thuật cho lãnh đạo cấp cục và tương đương trong Công an Nhân dân.
Tại đây, đồng chí Thứ trưởng nêu rõ, trong những năm qua, công tác điều lệnh, quân sự, võ thuật luôn được Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an quan tâm chỉ đạo thực hiện, đạt được những kết quả quan trọng.
Việc tăng cường và nâng cao hiệu quả công tác điều lệnh, quân sự, võ thuật trong Công an Nhân dân là một trong những nhiệm vụ trọng tâm nhằm xây dựng lực lượng công an chính quy, tinh nhuệ, kỷ cương, nề nếp, đáp ứng yêu cầu thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Cũng trong sáng nay, Công an tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức lễ công bố các quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Dự lễ công bố có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an bổ nhiệm Thượng tá Vũ Trung Hiếu, trưởng Công an thành phố Uông Bí, giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đồng thời, công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về biệt phái công khai có thời hạn đồng chí Vũ Trung Hiếu, Phó Giám đốc Công an tỉnh đến công tác tại Ban Nội chính Tỉnh ủy Quảng Ninh kể từ ngày 15 tháng 9 năm 2000.
Trên cương vị công tác mới, Thượng tá Vũ Trung Hiếu hứa quyết tâm vượt qua mọi khó khăn, quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được Đảng và nhân dân giao phó.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị đồng chí Vũ Trung Hiếu trên cương vị mới tiếp tục phát huy kinh nghiệm công tác, không ngừng nỗ lực phấn đấu, rèn luyện, nâng cao trình độ về mọi mặt để cùng tập thể Ban Nội chính Tỉnh ủy làm tốt nhiệm vụ tham mưu cho Tỉnh ủy Quảng Ninh về công tác nội chính, phòng chống tham nhũng.
Thưa quý vị, trước tình trạng số lượng người dân đến làm hộ chiếu mẫu mới quá đông, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Đà Nẵng đã thực hiện phân luồng và đẩy mạnh hướng dẫn người dân làm thủ tục cấp hộ chiếu trực tuyến qua cổng dịch vụ công để hạn chế tình trạng quá tải và chờ đợi.
Thao tác nhanh chóng, dễ dàng, tiện lợi, tiết kiệm thời gian và chi phí đi lại, việc làm hồ sơ cấp hộ chiếu trực tuyến được người dân đánh giá cao. Đến trụ sở phòng quản lý xuất nhập cảnh công an thành phố Đà Nẵng từ 7 giờ sáng, thế nhưng đã có hàng.

Máy tính hoặc là trên điện thoại thì nó rất là tiện và nhanh, nhanh chóng đỡ ách tắc và thời gian chờ đợi lâu cho người dân. Tại phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Đà Nẵng, mỗi ngày có gần 200 lượt công dân đến làm hồ sơ cấp hộ chiếu. Từ ngày triển khai cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử theo mẫu mới, số lượng người dân đến làm thủ tục tăng gấp 2 lần so với trước đây. Lực lượng xuất nhập cảnh đã
trước tình trạng số lượng người dân đến làm hộ chiếu mẫu mới quá đông phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tp đà nẵng đã thực hiện phân luồng và đẩy mạnh hướng dẫn người dân làm thủ tục cấp hộ chiếu trực tuyến qua cổng dịch vụ công để hạn chế tình trạng quá tải và chờ đợi
trước tình trạng số lượng người dân đến làm hộ chiếu mẫu mới quá đông phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tp đà nẵng đã thực hiện phân luồng và đẩy mạnh hướng dẫn người dân làm thủ tục cấp hộ chiếu trực tuyến qua cổng dịch vụ công
trước tình trạng số lượng người dân đến làm hộ chiếu mẫu mới quá đông phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tp đà nẵng đã thực hiện phân luồng và đẩy mạnh hướng dẫn người dân làm thủ tục cấp hộ chiếu trực tuyến qua cổng dịch vụ công để hạn chế tình trạng quá tải và chờ đợi
Thoại chính chủ vào căn cước công dân nên việc làm hồ sơ cấp hộ chiếu trực tuyến vẫn chưa thể triển khai rộng rãi. Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Đà Nẵng cũng khuyến khích người dân nên đến các nhà mạng để tích hợp thông tin, tạo điều kiện thuận lợi để làm thủ tục trên cổng dịch vụ công.